Một số phụ huynh còn có cái quan điểm là khi cho trẻ ăn thì phải xay nhuyễn thức ăn ra để giúp trẻ dễ tiêu hóa hơn.
Vậy thì điều này có thực sự tốt cho trẻ như là các bậc phụ huynh này vẫn đang tưởng như vậy không ạ?
Thực ra thì cái mình nói đến cái độ thô của cái thức ăn thì nó sẽ phụ thuộc theo lứa tuổi.
Ví dụ với các bạn mà dưới 6 tháng tuổi, giai đoạn đấy thì mới một là chưa có mọc răng.
Hai là nếu có mọc thì chỉ có một vài cái răng cửa từ lúc 4 cho đến lúc 6 tháng thôi.
Và lúc này nó đang kích thích của các cái mầm răng.
Thì cái việc mà ăn các thức ăn lỏng như sữa là rất là phù hợp.
Thế nhưng mà sau cái giai đoạn 6 tháng tuổi, khi mà các bé ăn bổ sung.
Thì các bé cần phải chuyển từ thức ăn lỏng sang thức ăn đặc.
Thì cái thức ăn đặc này đầu tiên đó là những cái bột mà được nghiền nhỏ.
Hoặc là những cái thực phẩm như thịt cá, trứng được nghiền nhỏ ra thì là hết sức phù hợp.
Tuy nhiên là sau cái giai đoạn đó thì là cái giai đoạn mà mầm răng nó phát triển.
Nó kích thích cái phản xạ nhai của đứa bé.
Mà nếu mà mình vẫn cứ nghiền nhỏ như thế thì nó sẽ không tốt cho các em bé.
Nó không có tiết ra được các cái dịch của nước bọt.
Nước bọt cũng có những cái dịch để tiêu các cái thành phần ở trong thức ăn.
Rồi cái dịch đấy nó được nhai nhuyễn, nó đi xuống dưới thực quản.
Nó đi xuống dưới dạ dày thì nó kích thích cái ống tiêu hóa nó tiết ra.
Nếu như mà tất cả mọi thứ mà mình đều nghiền nhỏ, mình xay ra thì.
Cái thứ nhất là nó thay đổi về mặt vị giác.
Cái thứ hai nó thay đổi về cái dịch tiết của các cái ống tiêu hóa của em bé.
Và vì như vậy thì giai đoạn đầu có thể bé sẽ ăn nhiều.
Nhưng mà đến giai đoạn sau thì bé sẽ biếng ăn và sẽ bỏ những cái thức ăn đó.
Và càng lớn lên thì cái động tác nhai của bé không có thành thạo.
Nó không có được rèn luyện.
Thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái thói quen ăn uống của các em bé.
Và đấy chính là những cái căn nguyên mà dẫn đến.
Cái tình trạng biếng ăn, lười ăn hay là từ chối ăn các thức ăn.
Và rồi khi mà ăn một cái thức ăn nó gợn hơn một chút nữa.
Thì các bé lại ọe hoặc là nôn.
Thế bố mẹ lại nhìn thấy như thế lại sợ.
Lại tiếp tục nghiền nhỏ và xay nhuyễn.
Thì càng ngày cái vấn đề đấy nó sẽ càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Và sẽ ảnh hưởng đến cả cái sự hấp thu thức ăn.
Cũng như là cái thói quen ăn uống của các bé.
Vậy là cái việc lựa chọn thức ăn về cái thức ăn xay nhuyễn hay không?
Thì nó còn phụ thuộc vào cái độ tuổi của trẻ.
Chứ không nhất thiết là phải cứ cho trẻ ăn đồ ăn nhuyễn hay là đồ ăn cứng, đúng không ạ? Đúng rồi.
Tôi thì tôi nghĩ là như là Phó giáo sư Việt Hà đã phát biểu đấy.
thì mình làm sao mà người mẹ hiểu được là về cái sinh lý của con mình
Người mẹ hiểu được là về cái sinh lý của con mình.
Cái chức năng của răng của con mình.
Răng cửa để cắn, răng hàm để nhai.
Thì khi nào có răng cửa thì mới cắn được.
Khi nào có răng hàm thì mới nhai được.
Chứ nhiều khi một số bậc phụ huynh thì lại quá thiên về là xay nhuyễn.
Nhưng số bậc phụ huynh lại rất muốn con mình ăn thô.
Chả chưa có một cái răng nào đã cho con ăn cơm.
Thì bảo là tập nhai.
Thì thực sự là tập thì cũng có tập thật.
Nhưng mà rõ ràng là để mà chấp nhận được cái thức ăn đó.
Nghiền được nó ra, nó thấm được vào dịch vị.
Và nếu mà có thể.
Để bé có thể dễ dàng qua được cái phần họng hầu.
Là bé có thể nuốt chửng.
Nhưng mà tất cả cái gánh nặng của việc nghiền thức ăn đó.
Lại đổ dồn lên tất cả cái dạ dày.
Phải co bóp, phải nghiền làm sao.
Thức ăn đó nhỏ ra thì nó mới thấm được vào các cái dịch tiêu hóa.
Thì mới có thể là tiêu hóa thức ăn được.
Cho nên cả hai thái cực.
Nếu mà mình cho ăn thô quá.
Hoặc là mình cho ăn nhuyễn.
Khi mà nó không phù hợp theo đúng độ tuổi của bé.
Thì đều là đem đến những cái hậu quả không tốt cho bộ máy tiêu hóa.
Nhìn chung là như vậy.
Nhưng mà thực ra là nó ảnh hưởng rất sâu xa đến sức khỏe của bé.
Thực sự là trong những cái năm tháng đầu đời của con mình.